Tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với Bộ Quốc phòng về công tác quản lý, sử dụng đất quốc phòng trong hoạt động sản xuất, xây dựng kinh tế gắn với thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng.

tại hà nội thủ tướng nguyễn xuân phúc đã có buổi làm việc với bộ quốc phòng về công tác quản lý sử dụng đất quốc phòng trong hoạt động sản xuất xây dựng kinh tế gắn với thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng trong hoạt động sản xuất
tại hà nội thủ tướng nguyễn xuân phúc đã có buổi làm việc với bộ quốc phòng trong hoạt động sản xuất xây dựng kinh tế gắn với thực hiện nhiệm vụ quốc phòng trong hoạt động sản xuất xây dựng kinh tế gắn với thực hiện nhiệm vụ quốc phòng trong hoạt động sản xuất

Chủ động tự túc cây, con giống, ứng dụng khoa học kỹ thuật, công nghệ để giảm công sức cho bộ đội, tăng năng suất, nâng cao chất lượng, hạ giá thành sản phẩm, phát huy thế mạnh của từng đơn vị địa phương để phát triển tăng gia sản xuất, trồng rừng, trồng cây công nghiệp, nuôi trồng thủy hải sản theo hướng phát triển kinh tế gắn với quốc phòng an ninh. Phát biểu kết luận tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương sự nỗ lực quyết tâm của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng trong quản lý sử dụng đất quốc phòng vào mục đích sản xuất, xây dựng kinh tế gắn với nhiệm vụ quân sự quốc phòng, những kết quả đạt được của cán bộ chiến sĩ toàn quân trong thực hiện chức năng của bộ đội lao động sản xuất thời gian qua. Đó là sự nỗ lực thành quả rất lớn, có ý nghĩa sâu sắc cả về chính trị, kinh tế xã hội và quốc phòng an ninh, rất đáng trân trọng. Trong thời gian tới, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng cần tiếp tục các ý kiến tham gia.
Hoàn chỉnh các văn bản để trình Bộ Chính trị xem xét quyết định, nhất là các nội dung cho phép các doanh nghiệp trực tiếp làm nhiệm vụ quân sự quốc phòng, các đơn vị, các đoàn kinh tế quốc phòng được sử dụng đất quốc phòng vào nhiệm vụ lao động sản xuất, xây dựng kinh tế, kiên quyết thanh lý, thu hồi các hợp đồng hết thời hạn, sai phạm, không hiệu quả, các hợp đồng có hiệu quả, phù hợp với quy định phát triển kinh tế xã hội của địa phương, đáp ứng yêu cầu quốc phòng cho thực hiện đến hết thời hạn.
Bộ Quốc phòng quản lý chặt chẽ, giữ ổn định tình hình quân đội, không để các thế lực thù địch lợi dụng chống phá. Bộ Quốc phòng phải làm mẫu mực về cổ phần hóa, thoái vốn, bàn giao đất của các doanh nghiệp thuần túy về xây dựng, thương mại, dịch vụ và các doanh nghiệp ít liên quan đến nhiệm vụ quân sự quốc phòng cho địa phương để phát triển kinh tế xã hội và quản lý theo luật định. Đồng thời nghiên cứu đề xuất chủ trương giải pháp cơ bản lâu dài để quản lý chặt chẽ, phát huy cao nhất hiệu quả sử dụng đất quốc phòng vào cải.
Nhiệm vụ quốc phòng và nhiệm vụ xây dựng phát triển đất nước, phù hợp với thực tiễn và chức năng nhiệm vụ của quân đội, không để lãng phí nguồn lực.